Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games lần thứ 30 chỉ còn một vài ngày nữa sẽ diễn ra.
Và vào tối qua đã diễn ra buổi lễ xuất quân của đoàn thể thao Việt Nam tham dự SEA Games 30.
Đây là chương trình được tổ chức nhằm cổ vũ động viên tinh thần cho các vận động viên trước khi lên đường sang Philippines tranh tài.
Là hoạt động truyền thống được tổ chức nhằm thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với thể thao Việt Nam.
Lễ xuất quân của đoàn thể thao Việt Nam tham dự SEA Games 30 cũng là dịp để các cán bộ, huấn luyện viên, vận động viên nước nhà.
Thể hiện ý chí và quyết tâm, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao vì vinh quang của Tổ quốc.
Tại SEA Games 30 lần này, đoàn thể thao Việt Nam tham dự với 856 thành viên.
Trong đó 568 vận động viên thi đấu ở trên 40 môn và phân môn thể thao.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện gửi lời chúc tới các vận động viên sẽ tự tin.
Phát huy hết khả năng, sở trường của mình, giành thành tích cao nhất.
Chúc đoàn thể thao Việt Nam tham dự SEA Games 30 đoàn kết, thành công, đem lại vinh quang cho thể thao nước nhà.